Nhằm chia sẻ những khó khăn và tạo điều kiện cho người dân vùng lũ được chăm sóc sức khỏe, phòng chống dịch bệnh.
Nhiều hoạt động khám chữa bệnh miễn phí đã được các bệnh viện cùng các đơn vị hảo tâm phối hợp tổ chức.
Chương trình khám chữa bệnh, cấp phát thuốc miễn phí và tặng quà hộ dân khó khăn được tổ chức ở các địa phương.
Trong vùng bị ảnh hưởng bởi lũ lụt vừa qua tại huyện Bố Trạch và thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Và hai xã vùng cao A Bung và A Ngo, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Chương trình là sự phối kết hợp giữa Bệnh viện Đa khoa Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Và công ty cổ phần dược phẩm TV.Farm cùng các đơn vị đồng hành.
Tại đây, các y bác sĩ, tình nguyện viên đã thăm khám, siêu âm, cấp thuốc điều trị cho các bệnh tim mạch.
Huyết áp và các bệnh liên quan đến dịch bệnh sau mưa lũ như đau mắt, nước ăn chân, đau xương khớp, hô hấp.
Với đầy đủ các trang thiết bị như máy siêu âm, máy điện tim.
Các y bác sĩ và tình nguyện viên đã tham gia khám bệnh và tư vấn sức khỏe, giúp cho chương trình thiện nguyện đạt được hiệu quả.
Các hộ trong diện khám và hỗ trợ được cấp phát thuốc điều trị theo đơn khám riêng.
Cùng một số phần quà gồm thuốc bổ và thực phẩm, chăn màn, áo ấm và tiền mặt.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới rất là ghi nhận và rất là cảm ơn.
Giúp đỡ nhân dân trong thời kỳ rất.

các y bác sĩ và tình nguyện viên đã tham gia khám bệnh và tư vấn sức khỏe giúp cho chương trình thiện nguyện